Dân. Chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Haiti do ngài Uri Latortue, Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Haiti dẫn đầu, đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, ngài Uri Latokty bày tỏ vui mừng lần đầu được thăm Việt Nam, trân trọng cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn.
Bày tỏ sự ngưỡng mộ và chúc mừng những thành tiệu mà Việt Nam đạt được trong công cuộc đổi mới.
Coi sự phát triển của Việt Nam là một hình mẫu để Haiti tham khảo trong quá trình cải cách kinh tế đất nước.
Ngài Uri Latokty đã thông báo với Tổng Bí thư.
Về kết quả các cuộc hội đàm, hội kiến với các đồng chí lãnh đạo nhà nước và Quốc hội Việt Nam.
Thông báo những nét lớn về Quốc hội và tình hình Haiti gần đây, cảm ơn sự hợp tác giúp đỡ mà Việt Nam dành cho Haiti trong thời gian qua.
Khẳng định mong muốn thúc đẩy hợp tác với Việt Nam trên nhiều lĩnh vực như nông nghiệp, giao thông, viễn thông, giao lưu nhân dân.
Đặc biệt là việc trao đổi đoàn cấp cao để học hỏi, tham khảo kinh nghiệm của nhau trong lãnh đạo quản lý đất nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chào mừng ngài Uri Latokty sang thăm Việt Nam.
Chúc mừng những thành tiệu của Haiti trong quá trình cải cách kinh tế, phát triển đất nước.
Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Haiti lần này sẽ là dấu mốc quan trọng.
Góp phần thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị hợp tác giữa nhà nước, quốc hội và nhân dân hai nước Việt Nam, Haiti.
Tổng Bí thư khẳng định, chính sách nhất quán của Việt Nam là coi trọng tăng cường và mở rộng quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác nhiều mặt với Haiti trên tất cả các kênh đảng, chính phủ, quốc hội và giao lưu nhân dân.
Tổng Bí thư đề nghị hai bên trên cơ sở truyền thống quan hệ hữu nghị sẵn có.
Tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các lĩnh vực, nhất là trong những lĩnh vực tiềm năng như nông nghiệp.
Viễn thông, sản xuất công nghiệp, đóng góp tích cực vào công cuộc phát triển ở mỗi nước.
Tổng Bí thư bày tỏ tin tưởng với truyền thống đấu tranh bất khuất của mình.
Nhân dân Haiti anh em sẽ vượt qua mọi thách thức, tiếp tục giành nhiều thắng lợi mới to lớn hơn nữa.
Trong công cuộc xây dựng đất nước phồn vinh và hạnh phúc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, sáng cùng ngày.
Đoàn đại biểu cấp cao Thượng viện Cộng hòa Haiti do Chủ tịch Thượng viện Youri Latortue dẫn đầu.
Đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, dự thính phiên họp toàn thể của Quốc hội.
Tại hội trường Diên Hồng, đoàn đại biểu cấp cao Thượng viện Cộng hòa Haiti.
Đã nhận được sự chào đón nồng nhiệt từ các đại biểu Quốc hội Việt Nam sau khi chủ tọa phiên họp giới thiệu đoàn.
Tại buổi tiếp cựu Ngoại trưởng Hoa Kỳ ông John Kerry đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn bằng uy tín của mình.
Ông John Kerry tiếp tục đóng góp vào mối quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ ngày càng tốt đẹp hơn.
Đồng thời đề nghị ông John Kerry đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ thương mại hai nước.
tại buổi tiếp ông john kerry đã chúc mọi người một ngày tốt đẹp
Chúc mừng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có chuyến thăm Hoa Kỳ rất thành công.
Góp phần quan trọng thúc đẩy quan hệ song phương bền vững.
Bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ủng hộ việc thành lập Đại học Fulbright tại Việt Nam.
Ông John Kerry tin tưởng trường đại học này sẽ đóng góp quan trọng trong việc đào tạo nguồn nhân lực tại Việt Nam.
Đồng thời hy vọng Đại học Fulbright đóng góp vào vấn đề phát triển năng lượng.
An ninh mạng tại Việt Nam, trở thành cầu nối thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Thủ tướng đề nghị ông John Kerry đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ thương mại hai nước.
Trong đó, thông tin rõ với chính quyền Hoa Kỳ về việc Việt Nam và Hoa Kỳ không có sự đối đầu về thương mại.
Thay vào đó, hai bên có nhiều cơ hội hỗ trợ, hợp tác cùng phát triển.
Việt Nam đã ký kết hợp tác thương mại với Hoa Kỳ, mua sắm thiết bị và sử dụng các dịch vụ của Hoa Kỳ.
Do vậy, mong muốn Hoa Kỳ mở cửa cho hàng hóa nông sản của Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị Hoa Kỳ và cá nhân ông John Kerry.
Hỗ trợ Việt Nam trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nhất là tại những tỉnh chịu tác động nặng nề ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Việt Nam cũng mong muốn hợp tác với Hoa Kỳ trong nhiều lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Giáo dục, khoa học công nghệ và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phát biểu tại buổi tiếp đoàn đại biểu người có công với cách mạng tỉnh An Giang.
Đang thăm Hà Nội và vào lăng viếng Bác.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng đây là chuyến thăm có ý nghĩa.
Khi toàn Đảng, toàn dân đang hướng đến kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Theo Phó Thủ tướng, An Giang là mảnh đất giàu truyền thống cách mạng.
Quê hương của cố Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Trải qua cuộc kháng chiến, chứng kiến sự khốc liệt của cuộc chiến tranh biên giới Tây Nam.
Nhiều người con của An Giang đã ngã xuống vì nền độc lập của nước nhà.
Khẳng định chăm sóc người có công với cách mạng là chủ trương lớn của Đảng.
Mang tính chiến lược.
Vừa thể hiện sự biết ơn, tri ân của Đảng, Nhà nước, dân tộc với những hy sinh to lớn.
Đóng góp lớn của các anh hùng liệt sĩ, người có công.
Vừa là việc làm có tính nhân văn sâu sắc, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Truyền thống nhân văn của nhân dân ta.
Phó Thủ tướng cho rằng Đảng, Nhà nước dù có nỗ lực đến đâu.
Cũng không thể đền đáp được công ơn của các anh hùng liệt sĩ, người có công.
Phó Thủ tướng bày tỏ cảm phục trước những đóng góp hy sinh to lớn của người có công.
Và gia đình người có công. Đồng thời lưu ý, An Giang tiếp tục chăm lo đời sống vật chất.
Và tinh thần của người có công và gia đình họ, để người có công có cuộc sống ngày càng khấm khá hơn.
Với những hồ sơ liệt sĩ còn tồn đọng, chưa được giải quyết chế độ.
Phó Thủ tướng giao trách nhiệm cho cấp ủy Đảng, chính quyền.
Chăm lo để người có công và gia đình họ được hưởng mức hỗ trợ ngang bằng.
Với mức hỗ trợ của nhà nước hiện nay.
Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Vương quốc Campuchia.
Do Chủ tịch Quốc hội Campuchia Heng Samrin dẫn đầu sẽ thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Đoàn sẽ dự các hoạt động kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
Và tham dự hội nghị Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Từ ngày 23 đến ngày 26 tháng.
Tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên.
Giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức chiều nay 20 tháng 6.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố Hà Nội.
Đã thông tin về kế hoạch triển khai thi công dự án xây dựng cầu vượt.
Tại nút giao An Dương, đường Thanh Niên.
Theo đó, một phần kết cấu đê Hữu Hồng sẽ được điều chỉnh.
Để có đủ bề rộng bố trí các làn đường và cải thiện cảnh quan đô thị.
Theo đó, cầu vượt tại nút giao An Dương đường Thanh Niên.
Có tổng mức đầu tư gần 312 tỷ đồng với chiều dài 271 mét.
Bề rộng 10 m theo hướng đường Yên Phụ Nghi Tàm, vượt qua nút giao An Dương, đường Thanh Niên.
Liên quan đến việc điều chỉnh một phần kết cấu đê Hữu Hồng.
Đại diện Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố Hà Nội cho biết.
Sẽ thay thế một phần kết cấu đê đất bằng kết cấu tường chắn bằng bê tông cốt thép dạng chữ L.
Tổng chiều dài khoảng 1,1 km, đoạn từ khách sạn Thắng Lợi đến cửa khẩu An Dương.
nhưng không làm thay đổi cao trình đê, bảo đảm an toàn chống lũ.
Đường Nghi Tàm sau khi cải tạo sẽ có tổng bề rộng khoảng 31 đến 36 mét.
Dự kiến công trình sẽ triển khai thi công trong tháng 7 và phấn đấu hoàn thành sau 7 đến 7,5 tháng.
Bộ Tài chính đang tổ chức lấy ý kiến đóng góp cho dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thuế bảo vệ môi trường.
Trong đó một nội dung gây nhiều chú ý là đề xuất nâng khung thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu.
Lên tối đa 8.000 đồng một lít.
Đóng góp ý kiến cho nội dung trên, Hiệp hội Xăng dầu đã có văn bản đề nghị mức thuế bảo vệ môi trường với mặt hàng xăng.
Chỉ nâng từ 3.000 đồng một lít lên tối đa 5.000 đồng một lít.
Theo đề xuất trong luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thuế bảo vệ môi trường.
Thì Hiệp hội Xăng dầu đồng tình với phương án tăng thuế bảo vệ môi trường của Bộ Tài chính.
Hiệp hội xăng dầu cho rằng việc sửa đổi bổ sung về đối tượng và khung mức thuế.
Đảm bảo trách nhiệm bảo vệ môi trường của cá nhân tổ chức.
Khi sử dụng các sản phẩm có tác động trực tiếp đến môi trường, phù hợp với lộ trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Tuy nhiên, theo Hiệp hội Xăng dầu, biểu khung thuế dự kiến trong tờ trình, mức trần là 8.000 đồng trên một lít là quá cao.
Hiệp hội đề nghị mức thuế bảo vệ môi trường với mặt hàng xăng nâng từ 3.000 đồng trên một lít lên tối đa 5.000 đồng trên một lít.
Dầu diesel nâng từ 1.500 đồng trên một lít lên tối đa 3.000 đồng trên một lít.
Nhiên liệu bay từ 3.000 đồng trên một lít lên 5.000 đồng trên một lít.
Và dầu ma rút từ 900 đồng trên 1 kg lên tối đa 3.000 đồng một kg.
Hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố thống kê số lượng điểm thi, phòng thi của từng địa phương trong cả nước.
Theo đó, toàn quốc có 866.005 thí sinh dự thi tại 2.364 điểm thi với 36.382 phòng thi.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có số điểm thi nhiều nhất.
Với 114 điểm thi, Hà Nội và Thanh Hóa cùng có 112 điểm thi.
Địa phương có lượng điểm thi ít nhất là tỉnh Con Tum với 13 điểm thi.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 diễn ra từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 6.
Cụ thể, ngày 21 tháng 6, các thí sinh làm thủ tục thi và chỉnh sửa lại lần cuối các thông tin cá nhân.
Ngày 22, 23 và sáng 24 tháng 6, các thí sinh sẽ tham dự kỳ thi chính thức.
Khi đi thi, thí sinh cũng cần lưu ý đến quy định về những vật dụng được.
và không được mang vào phòng thi.
Thí sinh chỉ được mang vào phòng thi bút viết, bút chì, compa, tẩy, thước kẻ, thước tính.
Thí sinh cũng được mang vào phòng thi các loại máy tính bỏ túi.
Không có chức năng soạn thảo văn bản, không có thẻ nhớ.
Những vật dụng không được mang vào phòng thi bao gồm vũ khí, chất gây nổ, gây cháy.
Đồ uống có cồn, giấy than, bút xóa, tài liệu, thiết bị truyền tin hoặc chứa thông tin.
Có thể lợi dụng để gian lận trong quá trình làm bài thi và quá trình chấm thi.
Khoảng 12 giờ 10 phút trưa nay 20 tháng 6 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn.
Tại một nhà máy chế biến mủ cao su ở Bình Phước gây thiệt hại nghiêm trọng.
Tại thời điểm trên, khi công nhân của nhà máy chế biến mủ cao su Thuận Dung.
có địa chỉ ở thôn Thuận Hòa, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang làm việc.
thì phát hiện có hỏa hoạn nên đã thực hiện các biện pháp chữa cháy tại chỗ.
và kịp thời báo cho lực lượng chức năng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước.
đã huy động 6 xe phòng cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến tại hiện trường.
Phải mất gần 2 tiếng đồng hồ, ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn ban đầu được nhận định là do hỏng bu lông.
Ở đường ống dẫn nóng của lò truyền nhiệt khiến dầu nóng bị bục.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên đã thiêu dụi một góc nhà xưởng.
Và gần 30 tấn cao su thành phẩm bị cháy xém bên ngoài, ước tính thiệt hại lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đang tiến hành điều tra.
làm rõ nguyên nhân chính xác của vụ hỏa hoạn trên.
Được biết, lò dầu truyền nhiệt trên được đưa vào hoạt động được khoảng 2 năm.
Chuyển sang những tin tức quốc tế.
Hôm nay, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã có bài phát biểu.
Tại hội nghị hàng năm của ngành công nghiệp Đức.
Trong đó, bà đề cập đến khả năng cải tổ khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone.
Tiến trình đàm phán Brexit.
Và hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Dự kiến diễn ra tại Đức vào tháng tới.
Phát biểu tại thủ đô Berlin, Thủ tướng Đức Angela Merkel bày tỏ ủng hộ lời kêu gọi.
Tiến hành một cuộc tái cấu trúc lịch sử EU của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Thừa nhận rằng sự gắn kết về mặt kinh tế của các nước thành viên Eurozone cần được cải thiện.
Theo đó, Berlin sẵn sàng hậu thuẫn việc thành lập một chính phủ kinh tế.
Để quy tụ các biện pháp hữu hiệu nhất giúp thúc đẩy việc làm và tăng trưởng.
Tại 19 quốc gia thành viên Eurozone.
Liên quan đến tiến trình Brexit, Thủ tướng Đức hối thúc 27 quốc gia thành viên còn lại của EU.
Đoàn kết trong tiến trình đàm phán với London.
Bà nhấn mạnh quy chế tự do dịch chuyển hàng hóa, dòng vốn, con người và dịch vụ.
Vốn là xương sống của thị trường chung châu Âu, không thể bị phá hủy.
Bà tái khẳng định mong muốn duy trì quan hệ đối tác thân thiện với Anh hậu Brexit.
Và bày tỏ mong muốn các cuộc đàm phán sẽ diễn ra trên tinh thần thân thiện.
Và hy vọng London sẽ đưa ra quan điểm rõ ràng của mình trong những tháng tới.
Văn phòng điều tra những vụ lừa đảo nghiêm trọng của Anh SFO vừa cáo buộc.
Ngân hàng Barclays và bốn cựu lãnh đạo của ngân hàng này âm mưu gian lận liên quan đến.
Hoạt động quyên góp vốn khẩn cấp từ Qatar trong cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008.
Trong thông báo, SFO cho biết cáo buộc gian lận trong vụ gây quỹ năm 2008.
Liên quan đến các thỏa thuận gây vốn của ngân hàng Barclays với quỹ Holding LLC.
Chuyên quản lý và kinh doanh vốn nhà nước của Qatar và hãng Challenger Universal đạt được.
Hồi tháng 6 và tháng 10 năm 2008, cũng như khoản 3 tỷ đô la Mỹ cho chính quyền Qatar vay vào tháng 11 năm 2008.
Theo đó, ngân hàng này bị cáo buộc đã âm mưu gian lận bằng cách báo cáo sai và hỗ trợ tài.
Chính bất hợp pháp. Trong khi đó, các cựu lãnh đạo của Barclays đều bị cáo buộc đã âm mưu gian lận bằng cách cố tình cung cấp thông tin sai liên quan.
Đến thỏa thuận tháng 6 năm 2008. Phản ứng trước thông báo trên, Barclays cho biết đang xem xét các cáo buộc.
Đối với ngân hàng và đang chờ đợi những thông tin chi tiết hơn về các cáo buộc của SFO.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Cảm ơn.
Quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.